Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 10 dự kiến sẽ đổ bộ vào các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Trọng tâm là tỉnh Nghệ An. Để phòng chống bão số 10, tỉnh Nghệ An đã chủ động các biện pháp ứng phó với bão.
Để ứng phó với bão số 10, tỉnh Nghệ An yêu cầu các huyện, thị xã ven biển phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Tri cục Thủy sản và Cảng vụ Hàng hải Nghệ An bằng mọi biện pháp kêu gọi tất cả các tàu thuyền đang hoạt động ngoài khơi.
Tìm nơi trú ẩn, kiểm đếm tàu thuyền, hướng dẫn tổ chức neo đậu an toàn, không để người ở lại trên tàu thuyền khi có mưa bão.
Các huyện miền núi rà soát các vị trí có sạt lở, ngầm, tràn, tắc đường để cảnh báo cho nhân dân biết.
Chủ động phòng tránh, huy động phương tiện lực lượng tăng cường cảnh giới, sẵn sàng phương án sơ tán dân khi có sạt lở đất, lũ ống, lũ quét xảy ra.
Trước diễn biến của cơn bão số 10, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An yêu cầu các cơ quan đơn vị tập trung kiểm tra lại các phương tiện kỹ thuật.
Trực sẵn sàng 100% quân số để bảo đảm thực hiện nhiệm vụ khi có lệnh.
Tuyệt đối không được lơ là chủ quan, phối hợp với các lực lượng đóng quân trên địa bàn, tổ chức di rời những hộ dân ở những nơi trọng điểm khi cần thiết.
Thành lập đội xung kích, phân công cắt cử quân số xuống từng địa bàn trọng điểm để theo dõi, giúp đỡ nhân dân.
Nắm chắc địa bàn, kịp thời báo cáo về cơ quan thường trực Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh để có phương án xử lý tốt nhất.